Khi thời tiết bắt đầu sang xuân, năm cũ sắp hết, ngày Tết cận kề, đồng bào Cơ Tu ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam thường có tục thăm hỏi giữa các gia đình thông gia với nhau.
Người Cơ Tu gọi là rờ giáo. Rờ giáo là lễ tục có từ lâu đời của dân tộc Cơ Tu, thể hiện tình cảm sâu đậm giữa các họ hàng thân thuộc gắn với văn hóa cộng đồng làng.
Hôm nay, những người trong gia đình ông Cờ Lâu Nâm ở thôn Pơ Ninh, xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam tất bật chuẩn bị đi thăm nhà trai.
Theo phong tục của người Cơ Tu, chỉ có nhà gái đến thăm nhà trai trong lễ rở giáo.
Lễ vật để thăm nhà trai bắt buộc phải có con gà, tấm tút cùng với các thức ăn đồ uống mang đậm bản sắc đồng bào như cơm lam, cơm nướng, bánh sừng trâu, rượu tà vạt.
Nếu đường xa, nhà gái sẽ phải đi thăm nhà trai vào sáng sớm, còn ở gần thì đi vào buổi chiều.
Như gia đình tôi á, là họ đi thăm gia đình tôi, thì vì tôi không có đồ, không có điều kiện.
Bạn bè tôi làng xóm, trong làng xóm bây giờ thậm chí bây giờ miếng cơm là miếng cơm rồi miếng thịt rồi đem về, hoặc là chưa tới bây giờ là cái của cái đó nó giúp.
Tạo điều kiện cho gia đình tôi đó để đón khách, để khách vui lòng, khách thấy biểu của thôn này là đúng là như vậy, là bà con này là đúng như vậy.
Khi tình cảm gắn bó.
Điểm đặc biệt của tục thăm nhau của người Cơ Tu đó là trong phần đón tiếp và liên hoan giữa nhà trai và nhà gái, bao giờ cũng có phần nói lý, hát lý.
Thông qua nói lý hát lý, những người có uy tín trong tộc họ sẽ thông báo tình hình đời sống của hai bên gia đình, khuyên dạy con cháu sống tốt, giữ gìn văn hóa đồng bào, thực hiện chủ trương đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước và hỗ trợ nhau phát triển kinh tế.
Nói lý, hát lý đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Ở đây là phong tục này từ bao lâu nay rồi, đến giờ là nói chung là vẫn còn là phổ biến, vẫn còn là thực hiện các hộ gia đình, nhất là cái mùa này.
Chỉ có sau những cái lần thăm đó thì họ bắt đầu lo cho riêng mình là đến cái Tết truyền thống, Tết Nguyên đán hàng năm.
Rờ giáo là một tập tục đẹp có ý nghĩa nhất của người dân tộc Cơ Tu.
Rờ giáo không mang tính chất lãng phí hoặc mê tín dị đoan mà nó là cầu nối tình cảm thân thiết của con người Cơ Tu.
Một mùa xuân mới lại về, mùa rờ giáo của con người Cơ Tu cũng đang trong không khí nhộn nhịp tất bật.
Nơi đâu cũng nghe tiếng vui cười sau những ngày đi rửa giáo xa mới về và mọi nhà, mọi người lại đang hân hoan chào đón năm mới.